Chúng con luôn bên mẹ và thắp sáng nghĩa trang là hoạt động tri ân đặc biệt của Thành đoàn Đà Nẵng.
Chi đoàn Văn phòng Thường trú khu vực miền Trung Tây Nguyên thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cùng các tri đoàn trực thuộc Công an thành phố Đà Nẵng để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc và bảo vệ Tổ quốc.
Qua từng năm, các hoạt động này tiếp tục được nhân rộng và lan tỏa hình ảnh đẹp của thế hệ trẻ công an nhân dân ngày nay.
Nghĩa trang Hòa Hiệp, quận Liên Chiểu, nơi yên nghỉ của hơn 300 liệt sĩ.
Ngay từ sớm, đoàn viên thanh niên lực lượng công an nhân dân đã có mặt tại đây dọn vệ sinh và dâng hương lên từng phần mộ.
Hơn nữa, từ nguồn kinh phí vận động từng cán bộ chiến sĩ, hơn 1.100 ngôi mộ liệt sĩ trên địa bàn toàn quận Liên Chiểu đã hoàn thiện trang thiết bị.